Nhân ngày quốc tế Yoga lần thứ 5, Đại sứ quán Ấn Độ phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Tổ chức khai mạc Ngày Quốc tế Yoga lần thứ 5 tại Hà Nội, thu hút hơn 800 người yêu thích bộ môn yoga tham gia.
Với chủ đề Yoga cho cuộc sống xanh, Ngày quốc tế Yoga lần thứ 5 đã thu hút sự tham gia đông đảo của các khách mời.
Và những người yêu mến bộ môn nghệ thuật này.
Điểm nhấn của buổi lễ khai mạc là màn đồng diễn bài giao thức yoga được trình diễn bởi hơn 800 người yêu thích yoga.
Màn trình diễn đầy hấp dẫn đã cho thấy sự phổ biến rộng rãi của bộ môn yoga tại Việt Nam.
Nhân dịp này, 10 tỉnh thành địa phương khác trên cả nước cũng đã đồng tổ chức các sự kiện yoga chào mừng Ngày Quốc tế Yoga lần thứ 5.
Chương trình do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Việt Nam, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Sở Văn hóa và Thể thao thành phố Hà Nội.
Và Đại sứ quán Ấn Độ tại Việt Nam phối hợp tổ chức.